Nga có kế hoạch sẽ mở các cơ quan đại diện ngoại giao mới ở các nước Đông Nam Á.
Đây là phát biểu mới nhất được Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đưa ra.
Khi tham dự lễ khai trương Tổng lãnh sự quán Nga tại thành phố Phuket của Thái Lan vào ngày hôm qua.
Theo Ngoại trưởng Sergei Lavrov, Bộ Ngoại giao Nga có kế hoạch mở văn phòng đại diện.
Ở các nước trong khu vực thân thiện với nước này.
Ông Lavrov khẳng định việc mở Tổng lãnh sự quán Nga tại Phuket là bước đi quan trọng.
Nhưng không phải là cuối cùng trong việc mở rộng sự hiện diện ngoại giao của Nga ở Đông Nam Á.
Trước đó, người đứng đầu Bộ Ngoại giao Nga đã có chuyến công du đến Indonesia.
Để tham dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 56 từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 7.
Tại đây, phía Nga đã tập trung thảo luận về các nhiệm vụ ưu tiên.
Nhằm củng cố vị thế của mình tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Thúc đẩy hợp tác chặt chẽ với ASEAN trong tất cả các lĩnh vực.
Trong bối cảnh Nga mở rộng sự hiện diện tại châu Á.
Mối quan hệ ngoại giao của nước này với châu Âu vẫn đang hết sức căng thẳng.
Trong tuần qua, Nga đã tuyên bố sẽ đóng cửa Tổng lãnh sự Phần Lan ở Saint Petersburg.
Và đóng cửa cơ quan đại diện ngoại giao của Ba Lan tại thành phố Smolensk, miền Tây nước Nga.